Đây lại là bến đỗ lý tưởng của các đối tượng đổ trộm phế thải xây dựng.
Dự án mở rộng nhà máy gang thép Thái Nguyên giai đoạn 2 này dẫu đã bị đội vốn lên gấp hơn 2 lần tới 8.000 tỷ đồng, nhưng suốt 4 năm nay vẫn bỏ hoang.
Tại Đà Nẵng, công trình nằm trên tuyến đường Ngô Quyền, quận Sơn Trà này tuy đã được khởi công từ năm 2010 nhưng đến nay vẫn chỉ dừng lại ở phần thô.
Còn đây là hiện trạng của những khu đất có diện tích hàng nghìn mét vuông nằm trên địa bàn phường Hải Châu 1.
Một phường trung tâm của quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng bị chủ đầu tư bỏ hoang.
Còn tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, theo báo cáo của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam chi nhánh Cần Thơ, tính đến tháng 6 năm 2000.
Toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long có 78 khu công nghiệp, khu chế xuất với tổng diện tích quy hoạch là 14.787,6 hectare.
Nhưng cho đến nay, diện tích lấp đầy mới chỉ có 3.688,47 ha.
Còn đến hơn 11.099 hectare đất đang bị bỏ trống.
Đó chỉ là 4 trong hàng chục địa phương trên cả nước hiện đang có các dự án bị bỏ hoang.
Dự án bỏ hoang không chỉ làm lãng phí ruộng đất, trước đây là nơi canh tác, tạo ra công ăn việc làm và thu nhập cho nhân dân.
Mà những dự án bỏ hoang còn là nơi tập trung rác thải, ô nhiễm môi trường, mất mỹ quan đô thị, gây lãng phí tài nguyên của quốc gia, gây ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Ôi giời, họ cứ đổ trộm, mỗi hôm ra lại thấy một xe bẩn.
Thế dần dần nó cứ đổ thành một đường thế này này, thế là bác thấy nhiều quá.
Cuối cùng nhà bác thu cá xong đó, bác phải bảo là thôi thuê một ca máy ủi, người ta đàn những các cái bẩn ấy ra.
Trừ nghĩ để nhấp nhúa quá đi, dân chúng họ đổ rác đổ rò ra, trộm cắp bẩn thỉu chịu không nổi mà ra núi họ không được.
Nếu mà triển khai mà làm được thì thành phố nó đẹp, nhưng mà quá trình để lâu quá rồi thì nó cũng lãng phí.
Rồi ô nhiễm môi trường thì ở ngoài thì còn được.
Thực tế cho thấy, nhiều diện tích bị bỏ hoang không chỉ khiến nông dân mất đất sản xuất.
Mà còn tồn đọng một lượng vốn lớn trong đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng, làm lãng phí nguồn vốn đầu tư của xã hội.
Rõ ràng, rất cần có sự điều chỉnh lại quy hoạch để tránh lãng phí cho nhà nước, chủ đầu tư và tạo ra công ăn việc làm mới cho người dân.
Cũng làm việc với các nhà đầu tư tìm cách để mà tháo gỡ các cái vướng mắc khó khăn.
Của họ về mặt thủ tục cũng như là một số các cái khó khăn khác.
Và đồng thời là cũng có đề nghị yêu cầu nhà đầu tư phải có những cái cam kết cụ thể về cái tiến độ triển khai cái dự án.
Ủy ban nhân phường có công văn đề xuất lãnh đạo công an quận Hà Đông thì kiểm tra khảo sát ở tại thực địa.
Và cũng sẽ tổ chức dựng các hàng rào chắn để coi giảm thiểu khả năng các cái xe phương tiện ô tô trọng tải.
Vấn đề thu hồi thì phải theo luật, bởi vì hiện nay luật đất đai với là luật đầu tư mà muốn thu hồi dự án thì cũng phải có cái mời nhà đầu tư lên để mà có những cam kết và cho phép gia hạn.
Theo luật thì gia hạn 24 tháng, thì cái bước mà gia hạn thì thành phố đang làm.
Sau khi mà 24 tháng rồi thì chúng tôi sẽ rà soát lại và những cái nhà đầu tư nào không đủ khả năng thì sẽ thu hồi theo luật thôi.
Hiện cả nước có khoảng 300 khu công nghiệp thuộc 58 tỉnh.
với tổng vốn đầu tư kết cấu hạ tầng khoảng 9,5 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, do quy hoạch mang tính cục bộ.
Chưa tính toán đúng mức tới lợi ích vùng và quốc gia.
Dẫn tới sự phát triển quá mức cần thiết.
Vì vậy có thể nói.
Những khu đất bị bỏ hoang do các dự án treo.
Dự án chậm tiến độ, thiếu vốn.
Được xem như hậu quả của sự nóng vội của địa phương.
Trong quá trình kiểm tra năng lực thực sự trước khi cấp phép cho chủ đầu tư.
Theo quy hoạch sử dụng đất đến năm hai nghìn.
Đã được Quốc hội khóa 8 phê duyệt.
Tổng diện tích đất khu công nghiệp đến năm 2015 là 130.000 hectare.
Và đến năm 2020 dự kiến là 200.000 hectare.
Vì vậy, để phát huy hiệu quả của các khu công nghiệp này.
Cần có một quy hoạch tổng thể và khoa học.
Chứ không thể phát triển một cách ồ ạt như thời gian qua.